Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Bắc Bộ đang bước vào một đợt nắng nóng mới.
Trong vài ba ngày tới, khu vực Đông Bắc Bộ ít mưa, duy trì nắng nóng diện rộng.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày mai là 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng lên mức 34 ba mươi bảy độ, có nơi trên 38 độ.
Trên hầu khắp khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày đầu tuần sau phổ biến ít mưa.
Chủ yếu là mưa rông cục bộ vào khoảng chiều tối, ban ngày có nắng nóng diện rộng.
Với cường độ nắng tăng dần.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày mai là 33 ba mươi 36 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm 1 hai độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong vài ba ngày tới.
Phổ biến ít mưa, chủ yếu xảy ra ở phần phía nam khu vực, ban ngày trời nắng nóng.
Với nhiệt độ trưa chiều mai từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trên 38 độ ở phần phía bắc khu vực.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Trung Bộ.
Nên trong ngày mai tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Từ ngày 25 trở đi, mưa có xu hướng giảm dần, ban ngày nắng gia tăng dần cường độ ở phía Bắc.
Với nhiệt độ tăng thêm từ 1.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày tới vẫn chịu tác động chính của gió mùa Tây Nam gây mưa rông.
Tập trung nhiều trong thời điểm về chiều và tối.
Cục bộ có nơi có mưa rông mạnh, thời tiết mát mẻ với nhiệt độ trưa chiều không quá mức 32 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông về chiều tối trong những ngày đầu tuần.
Cục bộ có mưa rông mạnh, ngày nắng gián đoạn, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó tăng chậm từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.